Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ ba ngày 13 tháng 9, chương trình của chúng tôi sẽ có những nội dung chính sau đây. Áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 4. CA Expo 2016, cơ hội cho doanh nghiệp Việt Nam. Nghệ sĩ tề tựu nhân ngày giỗ tổ sân khấu. Trung Quốc công bố sách trắng về hợp tác thông tin với ASEAN. Phía

Kịp bơi vào bờ. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng biên phòng và người dân đã huy động để lai dắt tàu vào bờ.
Tuy nhiên, công tác lai dắt gặp nhiều khó khăn do gió to, sóng lớn.
Ngày 12 tháng 9, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Nhằm triển khai công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn trên diện rộng.
Đến chiều ngày 12 tháng 7, các lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã bắn pháo hiệu.
Phối hợp với các địa phương ven biển sử dụng phương tiện thông tin tìm kiếm cứu nạn liên lạc.
Đài trực canh để kêu toàn bộ các phương tiện tàu, thuyền đang đánh bắt trên biển về nơi trú ẩn an toàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng còn phối hợp với các xã bãi ngang kiên quyết cấm ghe, thuyền.
Ra khơi đánh bắt hải sản lúc mưa bão.
Trong đó có 9 phương tiện ngoại tỉnh với 71 lao động đang neo đậu tại cảng Thuận An.
Hiện các địa phương trong tỉnh đang tích cực thu hoạch gần 750 hectare lúa vụ hè thu còn lại để phòng mưa bão.
Các lực lượng Bộ Chỉ huy quân sự, biên phòng, công an, giao thông và điện lực tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện theo phương án để chủ động ứng phó khi có yêu cầu.
Ngày 12 tháng 9 tại xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã diễn ra lễ bàn giao 7 tàu vỏ thép đóng mới theo Nghị định 67 CP cho 7 ngư dân của xã Hoài Thanh, huyện Hoài Nhơn.
Những chiếc tàu hiện đại với đầy đủ trang thiết bị này có tổng mức đầu tư 16,9 tỷ đồng một chiếc.
Trong đó ngân hàng BIDV Phú Tài cho vay 95% và gia đình đóng góp 5%.
Các ngư dân rất vui vì những con tàu được hoàn thành theo đúng thời gian quy định.
Chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật đều bảo đảm như ý theo đúng nhu cầu của chủ tàu.
Gia đình rất là phấn khởi để có một chuyến tàu để mình vươn khơi bám biển.
Và bảo đảm sóng to gió lớn hơn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nam Triệu, Cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Là đơn vị triển khai ký kết hợp đồng đóng tàu mới vỏ thép cho tỉnh Bình Định, tổng cộng 20 chiếc.
Đến nay, đơn vị đã đóng hoàn thành và bàn giao 7 chiếc tàu vỏ thép với tổng trị giá 120 tỷ đồng.
Và tiếp tục phấn đấu hoàn thành các hợp đồng đóng mới tàu vỏ thép cho ngư dân tỉnh Bình Định.
Để bàn giao toàn bộ vào cuối năm nay.
Thực hiện Nghị định 67.
Tỉnh Bình Định được giao chỉ tiêu 305 tàu, gồm 280 tàu khai thác và 25 tàu dịch vụ.
Đến nay, tỉnh đã phê duyệt được tổng số 217 tàu vay vốn đóng mới, gồm có 137 tàu vỏ thép.
Chín tàu vỏ gỗ và 11 tàu composite.
Trong đó đã có 49 chủ tàu đã ký hợp đồng tín dụng và triển khai đóng mới với 42 tàu vỏ thép.
Bốn tàu vỏ gỗ và ba tàu vỏ composite.
Cố gắng là trong năm nay chúng ta phê duyệt hết toàn bộ là.
305 tàu và phối hợp cùng với các ngân hàng để mà các huyện, thị xã, thành phố mà chúng ta hỗ trợ cho ngư dân.
Cũng như là để ký kết triển khai thêm một số các cái tàu mới để mà đáp ứng đủ cái điều kiện thực hiện theo cái nghị định 67 này.
Và phấn đấu là cuối năm chúng ta sẽ hạ thủy số lượng trên 50 tàu.
Đến thời điểm này, trên địa bàn tỉnh đã có 33 tàu được đóng mới hoàn thành và bàn giao cho ngư dân.
Trong đó có 12 tàu đã ra khơi bám biển và bước đầu đã đem lại hiệu quả.
Trong hai ngày 12 và 13 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế phối hợp với Liên minh châu Âu EU tổ chức hội nghị tăng cường quản lý chất lượng bệnh viện.
Hơn 500 đại biểu từ các bệnh viện tuyến trung ương, tỉnh, thành và huyện tham gia vào các thảo luận đã chia sẻ kinh nghiệm.
Tăng cường trao đổi thực hành giữa các bệnh viện trong việc áp dụng quản lý chất lượng bệnh viện.
Bảo đảm an toàn cho người bệnh và sử dụng kênh phản hồi của người bệnh như một phương pháp cải tiến chất lượng, nâng cao sự hài lòng của người bệnh.
Các đại biểu cũng tập trung chia sẻ và thảo luận về những kinh nghiệm cải tiến chất lượng tốt, hoàn thiện các hướng dẫn chuyên môn.
Những biện pháp giúp cho người bệnh và thầy thuốc an toàn hơn, hài lòng hơn, nâng cao tinh thần thái độ, giao tiếp ứng xử.
Nhằm đáp ứng và củng cố lòng tin của người dân ngày càng cao đối với công tác khám chữa bệnh.
Mới đây, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với nhóm công tác phát triển ngành thực phẩm đồ uống.
Tổ chức cuộc đối thoại chính sách về quản lý ATTP.
Các sản phẩm thực phẩm chế biến thường có thời hạn sử dụng nhất định, thường trong vòng một năm.
Trong thời gian đó, hàm lượng các chất giảm sút trong quá trình bảo quản, lưu kho, nhất là dưỡng chất.
Cần có quy định về khoảng dung sai để các sản phẩm thực phẩm này có thể xuất khẩu ra nước ngoài.
Cũng như nhập khẩu thực phẩm từ nước ngoài vào Việt Nam lưu thông một cách thuận lợi.
Tuy nhiên, hiện nay vấn đề về khung pháp lý cụ thể, về chuẩn và về hàm lượng dinh dưỡng cho các sản phẩm thực phẩm.
Để các doanh nghiệp vừa bảo đảm an toàn thực phẩm, vừa kinh doanh thuận lợi và hòa hợp với các tiêu chuẩn quốc tế.
Đồng thời minh bạch với người tiêu dùng vẫn là thách thức lớn đang được đặt ra.
Với vai trò là quốc gia danh dự tham gia hội chợ Trung Quốc ASEAN lần thứ 13.
Ca Expo 2016 đang diễn ra tại thành phố Nam Ninh.
Tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc. Việt Nam đang có dịp quảng bá hình ảnh.
Và tìm kiếm cơ hội xúc tiến thương mại tại một sự kiện giao thương quy mô lớn.
Dù chỉ mới khai mạc vào ngày hôm qua, 11 tháng 9, Capo 2016 đã thu hút một lượng lớn khách tham quan.
Hội chợ được kỳ vọng sẽ tạo thêm những bước tiến mới để các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm được những thị trường bền vững.
Chợ của K Expo như thế này có ý nghĩa rất lớn cho một cái bối cảnh mà khi mà hội nhập quốc tế được đẩy ở mức rất cao.
Giúp cho cộng đồng doanh nghiệp tiếp cận được với lại những khung khổ chính sách quốc gia và của hội nhập trong khu vực và quốc tế.
Để chúng ta có thể khai thác những cơ hội của thị trường một cách bền vững được.
Tại Capo 2016, Việt Nam là nước có số doanh nghiệp tham gia đông nhất trong số các nước ASEAN.
Với 137 doanh nghiệp và 237 gian hàng có tổng diện tích trên 5.000 m hai.
Tuy nhiên, cũng như mọi năm, khối lượng gian hàng cung cấp cho Việt Nam chỉ đáp ứng được khoảng từ 50 đến 70% nhu cầu.
Của các doanh nghiệp muốn tham gia hội chợ.
Tìm kiếm cơ hội mở rộng thị trường là mục đích chung của các doanh nghiệp Việt Nam.

Các mặt hàng nông sản và thực phẩm đến từ 30 doanh nghiệp là nhóm hàng chủ lực của Việt Nam.
Giới thiệu tại Capo 2016. Đây cũng là những mặt hàng thu hút được sự quan tâm của các doanh nghiệp Trung Quốc.
Tôi thấy giá cả của nông sản Việt Nam hợp lý nên tôi muốn tìm kiếm thông tin.
Chủ yếu là về.
Gạo, sắn, cà phê, nếu có thể tìm được đối tác phù hợp, tôi sẽ xuất khẩu sang châu Phi.
Theo thống kê của ban tổ chức và thông tin phản hồi từ phía doanh nghiệp.
Tại hội chợ năm ngoái, khu gian hàng Việt Nam đã đón khoảng 50.000 lượt khách tham quan và giao dịch.
Tổng giá trị các hợp đồng thương mại và dự án đầu tư mà doanh nghiệp Việt Nam ký kết đạt trên 100 triệu đô la Mỹ.
Năm nay, Việt Nam tham gia hội chợ với vai trò quốc gia danh dự nên những con số này được kỳ vọng sẽ cao hơn nhiều. Trong phần tiếp theo của chương trình.

Chống ùn tắc, bảo đảm an toàn giao thông. Theo kế hoạch số 149, các huyện, thành phố ở tỉnh Hưng Yên sẽ thực hiện giải tỏa những vi phạm trong hành lang an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh đến ngày 30 tháng 9. Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã trích 100 triệu đồng thưởng cho Công an huyện Kinh Môn vì có thành tích xuất sắc trong việc bắt giữ đối tượng vận chuyển gần 3 kg chất ma túy đá tổng hợp. Theo đó, vào ngày 7 tháng 9 tại quốc lộ 17B thuộc địa phận thị trấn Minh Tân, huyện Kinh Môn, lực lượng công an huyện Kinh Môn đã bắt quả tang Đàm Văn Nít, sinh năm 1986, đăng ký hộ khẩu thường trú tại Pàn Phước, Thanh Long, Văn Lãng, Lạng Sơn, đang trên đường vận chuyển ma túy, thu giữ trên người đối tượng một ba lô màu xám, bên trong có một túi ni lông màu đen, có 3 túi ni lông ma túy đá. Đối tượng Nít đã khai nhận toàn bộ hành vi cất giấu ma túy trên người để vận chuyển kiếm lời. Ngày 9 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Kinh Môn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vận chuyển trái phép chất ma túy và chuyển hồ sơ vụ án tới Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương để tiến hành điều tra theo thẩm quyền. Cuộc thi dự án khởi nghiệp 2016 do Trung tâm Hỗ trợ Kinh doanh và Phát triển Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí
Startup Vietnam Foundation và một số đơn vị khác đã chính thức chọn được 13 dự án ở vòng bán kết để góp mặt ở vòng chung kết sẽ diễn ra vào đầu.
Cuộc thi dự án khởi nghiệp 2016 được triển khai từ đầu tháng 6 năm 2016 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2016 đã nhận được gần 70 bài đăng ký.
Sau khi sàng lọc sơ loại, ban tổ chức đã chọn ra 54 dự án đến từ 18 tỉnh, thành trên toàn quốc tham gia vòng bán kết.
Trong đó một số dự án tuy mới triển khai nhưng sản phẩm đã được đưa ra thị trường, có nội dung phù hợp với tiêu chí cuộc thi.
Vòng bán kết năm nay được tổ chức ở hai địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Tháp. Cuộc thi lần này được các nhà tổ chức và các giám khảo đánh giá cao.
Khi rất nhiều thí sinh chọn mảng nông nghiệp, thế mạnh của Việt Nam mà bấy lâu nay chưa khai thác hết.
Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2010, ngày 12 tháng 8 âm lịch hàng năm được chọn là ngày sân khấu Việt Nam.
Đây được xem là một ngày ý nghĩa và thiêng liêng đối với những người hoạt động trong lĩnh vực sân khấu.
Đó là ngày để mỗi nghệ sĩ thắp nén hương kính tri ân tổ sư, những bậc tiền bối đã có công khai phá.
Bộ môn nghệ thuật sân khấu truyền thống.
Chào mừng ngày truyền thống sân khấu Việt Nam tại sân khấu Tổ đình, quận 9, tp hcm.
Đã tổ chức lễ cúng tổ ngành sân khấu hết sức trang trọng, có sự hiện diện của nhiều nghệ sĩ.
Như nghệ sĩ nhân dân Ngọc Dầu, nghệ sĩ hài Việt Hương, Trí Tài, ca sĩ Thu Minh, Hoài Lâm.
Ngày hôm nay là cái ngày mà Linh và các anh em nghệ sĩ cùng tụ họp về.
Để giỗ tổ. Nghề nào.
Thì cũng có người khai sáng ra cái nghề, sáng lập.

Và đối với nghề nghệ sĩ thì đây là một cái ngày rất là trọng đại như là ngày Tết vậy đó.
Bởi vì anh em chạy show nhiều khi không gặp nhau, nhưng mà trong cái ngày giỗ tổ lại gặp nhau.
Ngồi hàn huyên tâm sự, chia sẻ cuộc sống.
Mặc dù bận rộn nhưng các thế hệ nghệ sĩ ai cũng muốn dành thời gian để tập hợp về đây từ rất sớm.
Gặp gỡ đồng nghiệp.
Các bạn diễn, thầy cô đã dạy nghề, dạy cách sống. Các bậc đi trước đã dìu dắt họ qua từng vai diễn, từng đêm diễn, để cuối cùng họ được khán giả yêu mến.
Và được đời vinh danh bằng hai từ nghệ sĩ.
Các nghệ sĩ đã dâng hương lên tổ nghiệp với lòng thành kính nhằm tạ ơn tổ nghiệp.
Những bậc tiền nhân đã đi trước, gây dựng nên những bộ môn nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Đồng thời họ cũng cầu mong sự may mắn, bình yên trong công việc để tiếp tục cống hiến cho khán giả.
Là một nghệ sĩ trẻ, bản thân Thư là một người rất trẻ, trẻ rất trẻ so với lại các anh.
chị em nghệ sĩ còn lại và rất trẻ hơn khi Thư là người rẽ hướng chuyển sang hài.
So với những cây đa cây đề trong ngành hài thì chắc chắn một điều, nghệ sĩ trẻ Như Thư nói một câu là.
Mình phấn đấu, mình phải cố gắng, mình phát huy, và bên cạnh phát huy mình sẽ gìn giữ được những cái gì.
Mà các anh chị nghệ sĩ đi trước đã truyền lại cho mình.
Đây còn là dịp để các nghệ sĩ đã thành danh lẫn những gương mặt mới vào nghề.
Cùng hội ngộ chia sẻ những kinh nghiệm trong nghề nghiệp.
Dù tình hình sân khấu hiện nay còn gặp nhiều khó khăn, nhưng nghệ sĩ vẫn luôn bám nghề.
Giữ nghề, làm nghề với một trái tim chân thành nhất.
Mỗi cô chú anh chị, mỗi người nghệ sĩ đi trước tụi em đều có cái để tụi em phải phấn đấu, phải học.
Trong cuộc sống cũng vậy, phải có những cái tụi em phải nhìn, học hỏi tất cả mọi thứ.
Để nó góp công, nó là một cái kinh nghiệm, một cái bài học để tụi em được thể hiện lại, được làm nghề.
Thì tụi em nghĩ là không phải cố gắng mà là phải hết sức, rất rất rất là cố gắng.
Tại các tụ điểm sân khấu của tp hcm cũng đồng loạt diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
Trong mỗi trái tim của người nghệ sĩ Việt Nam, dù ở bất cứ nơi đâu.
Vẫn luôn hướng về ngày giỗ tổ sân khấu 12 tháng 8 âm lịch.
Ngày sân khấu Việt Nam hướng về tổ nghiệp, vị tổ đã cho họ cái nghề.
Có được cái duyên sân khấu và được khán giả, được đời trân trọng.
Nhân ngày sân khấu Việt Nam, xin chúc các nghệ sĩ lão thành.
Các nghệ sĩ đang hoạt động trong các lĩnh vực của nền sân khấu cách mạng Việt Nam.
Lời chúc sức khỏe và có nhiều tác phẩm để phục vụ nhân dân.
Xây dựng nền sân khấu Việt Nam ngày càng phát triển.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Thời gian qua, công tác đánh giá cán bộ đã bộc lộ nhiều hạn chế.
Bất cập dẫn đến việc bố trí, sử dụng cán bộ không chính xác.
Không hiệu quả, gây nhiều bức xúc trong xã hội.
Nguyên nhân thì có nhiều, nhưng chủ yếu là do chưa có các tiêu chí đánh giá cụ thể.
Nên việc đánh giá cán bộ còn cảm tính.
Chỉ cần điểm qua một vài vụ việc nổi cộm trong thời gian gần đây.
Cũng có thể thấy càng ngày càng có nhiều trường hợp.
Vì đánh giá không đúng dẫn đến việc bố trí, sử dụng sai cán bộ.
Ngày 8 tháng 9, Ban Bí thư quyết định kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Trịnh Xuân Thanh, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Với những sai phạm rất nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, Nhà nước và cá nhân đồng chí.
Trước đó không lâu, tỉnh Quảng Bình cũng đã cách chức ông Hoàng Đức.
Bí thư Đảng ủy xã Hoàn Trạch, huyện Bố Trạch do có những vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Điều chuyển công tác đồng chí Nguyễn Minh Tuấn, Bí thư Đảng ủy xã Quảng Châu, huyện Quảng Trạch.
Vì vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Điều đáng nói là sai phạm của hai ông kéo dài trong nhiều năm.
Thế nhưng cả hai vị đều được đánh giá là hoàn thành tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Để rồi tiếp tục đủ điều kiện cơ cấu vào cấp ủy khóa mới trong dịp Đại hội Đảng các cấp vừa qua. Xác định đây là một cái điều đáng tiếc.
Tỉnh Bắc Giang cũng đã ra quyết định điều chuyển công tác đối với đồng chí Nguyễn Văn Dũng.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng nghề Bắc Giang.
Bởi không thực hiện công khai tài chính, làm thất thoát 2 tỷ 100 triệu đồng tiền ngân sách.
Tuy nhiên trước đó, ông Dũng không những được tập thể đánh giá là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà còn được ghi nhận là cán bộ có chiều hướng phát triển tốt.
Cán bộ sai phạm kéo dài.
Nhưng kết quả đánh giá lại được thể hiện.
Bằng những mỹ từ như là hoàn thành tốt, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Những điển hình này cho thấy tính hình thức trong đánh giá cán bộ hiện nay.
Còn về nguyên nhân, cho đến thời điểm hiện tại.
Vẫn chưa có một hệ tiêu chí chuẩn cho công tác này.
Hoặc nếu có thì các tiêu chí đánh giá cán bộ vẫn mang tính chung chung.
Bên cạnh đó thì cũng không thể không nhắc tới tình trạng nể nang, chiếu cố.
Trên thực tế đã có không ít những cán bộ tham gia vào quá trình đánh giá.
Hay là được đánh giá thừa nhận là có một sự thật khác.
Đằng sau những cụm từ nghe rất lọt tai, hoàn thành xuất sắc.
Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Hơn 3 năm nay, địa phương này đã ban hành triển khai thực hiện quy chế đánh giá cán bộ quản lý.
Theo bản quy chế này, một bộ tiêu chí đã được xây dựng để đánh giá cho từng chức danh cán bộ.
Mỗi tiêu chí cũng đã được lượng hóa thành những thang điểm cụ thể.
Tương ứng với mức độ hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Năm vừa qua, địa phương này có 39,5% thuộc diện Ban Thường trực Tỉnh ủy quản lý.
Được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong khi đó năm 2011 khi chưa thực hiện, con số này là 56.
Số lượng cán bộ được xếp loại hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giảm đi.
Lãnh đạo tỉnh cho rằng điều này không có nghĩa là chất lượng cán bộ kém đi.
Mà đó là do việc đánh giá được tiến hành chặt chẽ, nghiêm túc hơn.
Tuy nhiên, qua việc trực tiếp theo dõi, Ban Tổ chức Tỉnh ủy Thanh Hóa nhận định.
Đây vẫn chưa hẳn là con số phản ánh đúng khi đối chiếu với thực tế.
Một số tiêu chí nó chưa mang tính định lượng cao.
Và cái thứ hai là cái thang bảng điểm nó chưa sát với các chức trách nhiệm vụ của cán bộ.
Cũng còn có những cái biểu hiện là e dè, nể nang lẫn nhau.
Cái việc cũng chưa thể nói hết những cái điểm hạn chế, điểm yếu của cán bộ.
Cảm tính trong đánh giá cán bộ đến nay đáng buồn không phải là một hiện tượng cá biệt.
Và đây cũng là nguyên nhân dẫn đến đánh giá cán bộ không thực chất.
Điều này cũng sẽ dẫn tới những sai lệch trong những khâu còn lại của công tác đánh giá cán bộ.
Đánh giá cán bộ không đúng trong một số trường hợp đã trở thành tấm bình phong.
Cho những việc cố tình làm sai trái trong công tác đánh giá cán bộ.
Như phe phái, cục bộ, thân quen, gia đình trị, mua bán chức khiến cho cả xã hội bức xúc.
Bức xúc đến nỗi tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đã phải đề nghị các cơ quan chức năng báo cáo Quốc hội xem.
Những cán bộ lãnh đạo nào có trách nhiệm tại các dự án gây lãng phí thất thoát hàng nghìn tỷ đồng.
Giờ được luân chuyển đi đâu, làm gì?
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng đánh giá không đúng không chỉ dẫn đến sử dụng không đúng.
Mà còn làm mất đi những cơ hội của những người có đức, có tài và mong muốn được cống hiến.
Điều mà đất nước đang rất cần cho sự phát triển.
Vì cái cách đánh giá nó chưa thực chất, thiếu những cái điểm cụ thể, cho nên chúng ta nhìn cán bộ mình không đánh giá được một cách chính xác, không khó đánh giá chính xác, đôi khi không đánh giá chính xác.
Mà thiên lệch xét về mặt nào đó nó sẽ cản trở sự phát triển kinh tế.
Thậm chí cản trở sự phát triển xã hội trong công cuộc hội nhập.
Hiện nay cái hệ lụy lớn nhất mà tôi sợ nhất tức là chúng ta tụt hậu, tiếp tục tụt hậu.
So với năng suất lao động thấp nhá, chơi cả năm vẫn xuất sắc nhá, thì tại sao phải làm?
Trong thực tế thì có những cán bộ người cho rằng là hết sức là năng động.
Hết sức sáng tạo, hết sức tận tụy, hết sức tâm huyết.
Nhưng có khi lại không được đánh giá một cách là đến nơi đến chốn.
Đấy, làm mất cái động lực, cái phấn đấu của anh em.
Có một tín hiệu đáng mừng để khắc phục những tồn tại trong công tác đánh giá cán bộ hiện nay.
Là đề án xây dựng tiêu chuẩn.
Tiêu chí đánh giá cán bộ đang được chỉ đạo xây dựng bởi Ban Tổ chức Trung ương.
Trong cách đánh giá mức độ hoàn thành nhiệm vụ.
Và đặc biệt là vấn đề dân chủ hóa trong đánh giá cán bộ sẽ được coi trọng.
Đây sẽ là một giải pháp để khắc phục tình trạng thiếu thực chất trong công tác đánh giá cán bộ.
Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc công bố sách trắng về hợp tác thông tin với ASEAN.
Phiến quân ở Syri.
Bác bỏ thỏa thuận ngừng bắn.
Tại diễn đàn Cổng thông tin Trung Quốc ASEAN lần thứ hai diễn ra tại Nam Ninh, Quảng Tây của Trung Quốc.
Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thông tin Viễn thông Trung Quốc Tạ Nghị đã công bố sách trắng.
Phát triển và Hợp tác Thông tin Trung Quốc ASEAN năm 2015.
Những năm gần đây, phát triển kinh tế của Trung Quốc và ASEAN thể hiện sức sống mạnh mẽ.
Mở ra không gian thúc đẩy hợp tác.
Cơ sở phát triển thông tin giữa hai bên được tiếp tục tăng cường.
Sách trắng công bố lần này nêu rõ dựa trên nền tảng phát triển thông tin tốt đẹp Trung Quốc, ASEAN kể trên.
Hợp tác trong lĩnh vực thông tin giữa hai bên hiện nay đã có hiệu quả bước đầu.
Hiện quan hệ đối tác chiến lược Trung Quốc ASEAN đang bước vào giai đoạn hợp tác sâu rộng hơn.
Thông tin viễn thông đã trở thành lĩnh vực quan trọng của hợp tác song phương.
Ara Ansam, nhóm phiến quân có tầm ảnh hưởng tại Syri, vừa tuyên bố bác bỏ thỏa thuận ngừng bắn do Nga và Mỹ làm trung gian.
Chỉ vài giờ ngay trước khi thỏa thuận ngừng bắn này có hiệu lực.
Trong một tuyên bố đăng trên mạng vài giờ trước khi thỏa thuận ngừng bắn trên bắt đầu có hiệu lực.
Thủ lĩnh của Ahrar al-Sham, nhóm phiến quân có tầm ảnh hưởng lớn tại Syria cho rằng thỏa thuận này chỉ nhằm củng cố chính quyền Tổng thống Bashar al-Assad. إن شعبا ثائرا صمد لعامه السادس رغم ما ناله من تقتيل وتشريد.
Nhóm này cũng bác bỏ nội dung trong thỏa thuận, theo đó Mỹ giả định thuyết phục được các tay súng đối lập chính.
Cắt đứt liên hệ với Fateh al-Sham, tên cũ là mặt trận Al-Nusra.
Trước đó, lực lượng nổi dậy quân đội Syri tự do cho biết sẽ hợp tác tích cực với thỏa thuận ngừng bắn trên.
Song bày tỏ lo ngại thỏa thuận này sẽ có lợi cho chính phủ vì thiếu cơ chế thực thi cũng như các điều khoản áp dụng cho các khu vực bị bao vây.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Áo cho biết cuộc bầu cử lại Tổng thống dự kiến vào ngày 2 tháng 10 tới sẽ bị hoãn.
Do không kịp hoàn tất vấn đề cử tri đăng ký bỏ phiếu qua đường bưu điện.
Bộ trưởng Nội vụ Áo ông Sobotka cho biết sẽ yêu cầu Quốc hội thông qua quyết định hoãn bầu cử.
Và thời điểm dự kiến tiến hành cuộc bầu cử lại sẽ là ngày 27 tháng 11 hoặc mùng 4 tháng 12 tới.
Hồi tháng 7 vừa qua, Tòa án Hiến pháp của Áo đã hủy bỏ kết quả bầu cử tổng thống diễn ra ngày 22 tháng 5.
Do một số sai sót không cố ý trong quá trình kiểm phiếu.
Tòa án Hiến pháp đã phát hiện ra một số bất thường trong kiểm phiếu không phải do gian lận mà do một số đơn vị bầu cử đã làm sai quy định.
Sai sót nằm ở khâu kiểm số phiếu bỏ qua đường bưu điện.
Một số đơn vị bầu cử đã mở các phong bì sớm hơn giờ quy định và có một số người không có nhiệm vụ cũng tham gia kiểm phiếu.
Bất thường liên quan đến hơn 77.000 phiếu bầu cử gửi qua đường bưu điện.
Ủy ban bầu cử Trung ương Belarus đã công bố danh sách 110 ứng cử viên trúng cử trong cuộc bầu cử quốc hội mới diễn ra ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Theo đó, phe đối lập tại Belarus chỉ trúng hai ghế trong quốc hội.

Đó là bà Anna Konopatskaya và bà Yelena Anisim.
Tổng thống Alexander Lukashenko tái trúng cử quốc hội với số phiếu lên đến 83.
Khoảng 500 ứng cử viên tranh ghế trong quốc hội gồm 110 ghế, trong đó hơn 300 người là thành viên các chính đảng.
Theo Bộ Ngoại giao Belarus, hàng trăm quan sát viên quốc tế đã tới giám sát cuộc bầu cử này.
Trong đó có 333 quan sát viên của cộng đồng các quốc gia độc lập SNG, khoảng 400 quan sát viên thuộc Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu OSCE.
Chín người từ Hội đồng Nghị viện châu Âu.
Belarus đang gặp khó khăn về kinh tế do chịu ảnh hưởng từ tình hình kinh tế sa sút của Nga, đối tác thương mại chủ chốt chiếm tới 40% kim ngạch xuất khẩu của nước này.
Google và hãng dược nổi tiếng Sanofi của Pháp vừa thông báo thành lập một liên doanh mới với mục tiêu tập trung vào dịch vụ chăm sóc và điều trị bệnh tiểu đường.
Mặc dù chưa công bố chi tiết thời điểm nào những sản phẩm y học sẽ có mặt tại thị trường, thông cáo cho biết sự hợp tác giữa Verily.
Chi nhánh y tế thuộc công ty mẹ Alphabet của Google với Sanofi là nhằm tập trung điều trị cho những bệnh nhân đang phải sống chung với bệnh tiểu đường.
Liên doanh mới với tên gọi Ondua ban đầu chỉ tập trung điều trị hai tuýp tiểu đường phổ biến đang gia tăng trên toàn cầu liên quan đến tỷ lệ béo phì.
Trong đó chú trọng nhất vào tiểu đường tuyếp 1, căn bệnh làm rối loạn hệ miễn dịch, đòi hỏi người bệnh phải bổ sung insulin hàng ngày.
Hãng dược của Pháp và Verily sẽ đầu tư mỗi bên khoảng 248 triệu đô la vào Ondua. Liên doanh mới sẽ có trụ sở tại Cambridge gần Boston, Mỹ.
Trung tâm của ngành công nghiệp dược và công nghệ sinh học toàn cầu.